xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo
Giữ 8 đối tượng có hành vi cá độ bóng đá ăn tiền. Tang vật thu giữ tại hiện trường gồm 8 điện thoại di động các loại, hai phơi ghi cá cược bóng đá của các trận đấu vào tối ngày 28 tháng 6 với số tiền trên phơi của hai vụ là gần 130 triệu đồng và nhiều phơi ghi.
Cược của những ngày trước đó. Vào lúc 15 giờ chiều ngày hôm qua mùng 6 tháng 7, công trình lan can kết hợp đèn trang trí hai bên cầu Maspero nối đường phường 4 với phường 8 tại thành phố Sóc Trăng của tỉnh Sóc Trăng đang trong giai đoạn hoàn thiện đã bị đổ sập hoàn toàn. Rất may là sự cố không gây thương vong về người.
Tại hiện trường, hàng chục tấn sắt thép được uốn cong để tạo hình trang trí ở một bên lan can cầu đã bị đổ sập nửa nổi nửa chìm dưới lòng sông, gây ách tắc giao thông cả trên đường bộ và đường thủy. May mắn không có người thương vong.
Theo một số nhân chứng, vào lúc xảy ra sự cố thì có gió mạnh.
công trình lan can kết hợp đèn trang trí hai bên cầu maspero nối đường phường bốn với phường tám tại thành phố sóc trăng đang trong giai đoạn hoàn thiện đã bị đổ sập hoàn toàn rất may là sự cố không gây thương vong về người

công trình lan can kết hợp đèn trang trí hai bên cầu maspero nối đường phường bốn với phường tám tại thành phố sóc trăng đang trong giai đoạn hoàn thiện đã bị đổ sập hoàn toàn